Ngay sau khi cơn bão qua đi, các đơn vị bộ đội biên phòng Nghệ An đã triển khai giúp dân.
Và phối hợp bảo đảm giao thông an ninh trên địa bàn tuyến biển, khẩn trương khắc phục hậu quả do bão số 10 để lại.
Trong thời gian bão đổ bộ vào đất liền, 4 đoàn công tác của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đã nhanh chóng xuống các địa bàn trọng điểm bão đổ bộ như vào huyện Quỳnh Lưu, Diễn Châu, Nghi Lộc.
Thị xã Cửa Lò và thị xã Hoàng Mai, cùng với lực lượng của các đơn vị tại chỗ và nhân dân khắc phục hậu quả do cơn bão số 10 gây ra.
Tại các địa bàn ven biển do có gió giật mạnh, triều cường dâng cao nên nhiều nhà dân, kiosk kinh doanh bị tốc mái.
Nhiều cây cối bị gãy đổ, ảnh hưởng đến việc lưu thông của các phương tiện giao thông.
Các đơn vị của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã cử các tổ công tác xuống các địa bàn bị thiệt hại nặng.
Nhanh chóng cùng với các lực lượng giúp địa phương dọn dẹp, cưa cắt cành cây bị gãy đổ, đảm bảo giao thông thông suốt.